Tối ngày 27 tháng 10, đội cảnh sát hình sự công an quận 11 tp Hcm đang tiếp tục lấy lời khai.
Để điều tra, xử lý nhóm 5 đối tượng gây ra hàng loạt vụ trộm cắp xe gắn máy.
Và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Năm đối tượng đang bị tạm giữ tại đội cảnh sát hình sự công an quận 11 là Lý Gia Huy sinh năm 1990.
Ngụ quận 5, Quỳnh Quyền Huy sinh năm 1995, ngụ Bình Tân, Nguyễn Minh Hiếu sinh năm 1986.
Ngụ quận 12, Đặng Duy Quyền sinh năm 1988 và Vũ Ngọc Anh sinh năm 1992 cùng ngụ quận 5.
Bên cạnh đó, công an còn tạm giữ 7 xe gắn máy, 4 đoạn bẻ khóa là tăng vật, phương tiện liên quan đến vụ án.
Tại cơ quan công an, các đối tượng bước đầu thừa nhận đã gây ra 5 vụ trộm xe gắn máy.
Trong khoảng thời gian từ cuối tháng 9 đến nay, trong đó quận 8 2 vụ, quận 5 2 vụ, quận 11 1 vụ.
Trong đó Gia Huy và Quyền Huy là hai đối tượng thực hiện nhiều vụ trộm nhất.
Thủ đoạn của các đối tượng là chở nhau trên xe gắn máy trên khắp các tuyến đường.
Khi phát hiện người dân để xe sơ hở, chúng dùng đoạn bẻ khóa trộm xe rồi đem về khách sạn cất giấu.
Tài sản trộm cắp cả nhóm bán cho Đặng Duy Quyền để lấy tiền tiêu xài và sử dụng ma túy.
Hiện công an quận 11 đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án.
Ai là nạn nhân của băng nhóm này hãy đến trình báo để phục vụ công tác điều tra xử lý các đối tượng theo quy định.
Đồng thời khuyến cáo người dân nên trông giữ tài sản cẩn thận, không để sơ hở.
Khi ra đường không nên nghe điện thoại và mang nhiều trang sức có giá trị để tạo thời cơ cho các đối tượng gây án.